hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
2021, tại kỳ họp cuối cùng của Quốc hội khóa 14, ông Huệ được bầu làm Chủ tịch Quốc hội. 3 tháng.
Sau đó, tại kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 15, ông Vương Đình Huệ tái đắc cử Chủ tịch Quốc hội khóa 15. Ngày 26 tháng 4 năm 2024, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với ông Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ 2024.
Theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông Vương Đình Huệ đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của ông Vương Đình Huệ đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và cá nhân ông.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Vương Đình Huệ đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của ông Vương Đình Huệ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Vương Đình Huệ thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021.

Chiều ngày 2 tháng 5, tại kỳ họp bất thường lần thứ 7.
Quốc hội khóa 15 đã miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nhiệm kỳ 2021.
2021-2026 và cho thôi nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 với ông Vương Đình Huệ.
Ông Võ Văn Thưởng.
Ông Võ Văn Thưởng, 54 tuổi, thạc sĩ triết học, quê huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Là chủ tịch nước trẻ tuổi nhất khi nhậm chức.
Ông được bầu làm Ủy viên Trung ương dự khuyết khóa 10 lúc 36 tuổi.
ủy viên trung ương ba khóa liên tiếp mười một mười hai mười ba
đại biểu quốc hội ba khóa mười hai mười bốn mười năm
ủy viên bộ chính trị hai khóa mười hai mười ba
Ông Võ Văn Thưởng từng trải qua các vị trí công tác như Phó Bí thư.
Rồi Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư Quận ủy 12 Tp Hcm, Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn từ tháng 1 2000.
Bảy, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Thường trực Ban Bí thư.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Ngày 2 tháng 3 năm 2023, ông Võ Văn Thưởng được Quốc hội khóa.
bầu giữ chức chủ tịch nước nhậm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
2021-2026, thay ông Nguyễn Xuân Phúc xin thôi nhiệm vụ. Ngày 20.
Tháng 3 năm 2024, ông Võ Văn Thưởng có đơn thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh, nhiệm kỳ 2021-2026.
Theo nguyện vọng cá nhân và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý.
Theo thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng.
Ông Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng.
Tuy nhiên, báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng nêu.
Ông Thưởng đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của ông Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Sáng 21 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua.
Nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Ông Trần Tuấn Anh.
Ông Trần Tuấn Anh sinh năm 1964, quê tỉnh Quảng Ngãi, ông có trình độ tiến sĩ.
trước khi thôi tham gia ban chấp hành trung ương đảng khóa mười ba
Thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
ông trần tuấn anh từng là ủy viên trung ương đảng khóa mười hai mười ba
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13. Ông cũng là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Ông Trần Tuấn Anh trải qua nhiều cương vị công tác.
Sau đó ông từng là Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Kiêm Phó Ban Kinh tế Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Từ tháng 2 2021 đến 31 tháng 1 2024, ông là trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Theo thông cáo, ông Trần Tuấn Anh trên cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2016-2021 đã có nhiều nỗ lực trong chỉ đạo.
điều hành công tác của ngành công thương, đạt kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, ông chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu.
Khi để xảy ra nhiều vi phạm tại Bộ Công Thương.
Nhiều cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật bị xử lý hình sự, xử lý kỷ luật đảng hành chính.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân.
Ông đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của cá nhân.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Trần Tuấn Anh thôi giữ chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13. Vào ngày 30 tháng 1 2024.
Ông Trần Tuấn Anh đã có đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội. Ngày
Tháng 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp và ban hành nghị quyết.
Về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Trần Tuấn Anh.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa, đơn vị bầu cử số 1 tỉnh Khánh Hòa.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan, 58 tuổi, quê quán tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, trình độ thạc sĩ luật.
Bà Lan là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội các khóa 14.
Bà Lan xuất thân là giáo viên trường trung học cơ sở Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phú.
Cán bộ Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phú từ năm 1997 đến nay là tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi trải qua nhiều chức vụ tại tỉnh Vĩnh Phúc, đến tháng 2 2015.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc. Ngày
8 tháng 3 năm 2024, bà Hoàng Thị Thúy Lan bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Việc bắt bà Lan nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Ngày 20 tháng 3, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp và xem xét quyết định thi hành kỷ luật bà Hoàng Thị Thúy Lan bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ngày 21 tháng 3, Quốc hội khóa 15 họp kỳ bất thường lần thứ 6, bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Dương Văn Thái.
Sinh năm 1970, quê ở Bắc Giang, là tiến sĩ kinh tế và trưởng thành từ cán bộ văn hóa thông tin, thể dục thể thao, sau đó là cán bộ thuế thuộc Chi cục Thuế thị xã Bắc Giang.
Ông Dương Văn Thái lần lượt kinh qua các chức vụ Phó Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang. Tháng
10 2020, ông được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang trước khi được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang, nhiệm kỳ 2021-2026.
Từ tháng 7 2021, ông làm đại biểu Quốc hội khóa 15 và là trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang. Ngày
Tháng 4 năm 2024, căn cứ quy định của pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 1046 đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15, kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Chiều mùng 2 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp bất thường lần thứ 7, Quốc hội khóa 15 đã xem xét, bỏ phiếu thông qua nghị quyết bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Ông Nguyễn Văn Thạnh.
Sinh ngày 20 tháng 8 năm 1972, quê quán xã Phú Thuận, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, trình độ lý luận chính trị cao cấp, trình độ chuyên môn thạc sĩ luật.
Tháng 12 2018, ông là Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Trước khi trở thành Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang, ông Thạnh từng làm Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tịnh Biên, Kiểm sát viên trung cấp, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang. Tháng
2022, ông Nguyễn Văn Thạnh bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật với mức cảnh cáo. Ngày 9.
Tháng 1 năm 2024, Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Nguyễn Văn Thạnh thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh An Giang, đơn vị bầu cử số 1 tỉnh An Giang.